Trong phát biểu đầu tiên chính thức xác nhận chiến dịch tấn công tại dải Gaza đã chuyển sang giai đoạn mới với cường độ thấp hơn.
Người phát ngôn quân đội Israel cho biết Israel đã giảm quân số các lực lượng mặt đất và số lượng các cuộc không kích tại đây.
Phát biểu của đại diện quân đội Israel được đưa ra chỉ vài giờ trước khi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken tới Israel.
Trong chuyến công du một loạt nước Trung Đông nhằm ngăn chặn các cuộc giao tranh giữa Israel với lực lượng Hezbollah tại Liban.
Lan rộng thành một cuộc chiến tổng lực.
Ngoại trưởng Blinken cho biết ông sẽ hối thúc các quan chức của Israel hành động để ngăn chặn thương vong của người dân ở dải Gaza.
Đồng thời cho phép thường dân Palestine trở về nhà sau khi các thành viên cánh hữu trong liên minh cầm quyền ở Israel.
Đã kêu gọi người dân Gaza di chuyển đến khu vực khác.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết ông đã âm thầm làm việc với chính phủ Israel để khuyến khích nước này giảm bớt các cuộc tấn công.
Và rút quân đáng kể khỏi dải Gaza.
Trong bối cảnh đó, thì căng thẳng giữa Israel.
Và lực lượng Hezbollah tại Liban lại có dấu hiệu gia tăng.
Trong phát biểu vừa đưa ra, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã nhấn mạnh.
Tel Aviv mong muốn khôi phục an ninh trong khu vực, song cũng sẵn sàng chiến tranh với Hezbollah.
Phát biểu trên được ông Netanyahu đưa ra khi ông tới thăm các binh sĩ dự bị thuộc Lữ đoàn 769.
Nhân chuyến công du thành phố Kiryat Shmona ở miền nam của Israel.
Trong 2 ngày qua, lực lượng Hezbollah ủng hộ phong trào Hồi giáo Hamas đã phóng hàng chục quả tên lửa chống tăng.
Vào các cộng đồng dân cư của Israel ở khu vực biên giới để đáp trả việc Tel Aviv đã sử dụng máy bay không người lái tấn công khiến cho một phó thủ.
Lĩnh của Hamas ở thủ đô Beirut của Liban thiệt mạng. Israel cũng điều động máy bay chiến đấu không kích tiêu diệt một tướng chỉ huy cấp cao của Hezbollah ở miền nam của Liban.
Giáo hoàng Francis đã có bài diễn văn trước các nhà ngoại giao tại Vatican.
Trong đó đề cập cuộc xung đột hiện nay tại Trung Đông và kêu gọi ngừng bắn trên mọi mặt trận.
Kể cả ở Liban, đồng thời nhấn mạnh cộng đồng quốc tế cần phải nỗ lực hơn nữa.
Nhằm bảo vệ và thực thi luật nhân đạo.
Trong bài diễn văn, giáo hoàng đặc biệt nhấn mạnh đến việc thực hiện các cuộc tấn công vào dân thường.
Là tội ác chiến tranh vì hành vi đó vi phạm luật nhân đạo quốc tế.
Đồng thời bày tỏ quan ngại rằng cuộc chiến giữa Israel và Hamas ở dải Gaza có thể lan rộng ra khu vực Trung Đông.
Chính vì vậy, giáo hoàng kêu gọi ngừng bắn trên mọi mặt trận.
Và nhấn mạnh cộng đồng quốc tế cần nỗ lực hơn nữa nhằm bảo vệ và thực thi luật nhân đạo.
Ngoài ra, Giáo hoàng Francis cũng đề cập đến các cuộc xung đột tại châu Phi.
Châu Á, khủng hoảng di cư ở Mỹ, châu Mỹ Latin, biến đổi khí hậu và nhiều vấn đề khác.
Trong diễn biến cùng ngày, phát biểu tại thành phố Ramallah ở trung tâm bờ Tây.
Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock nhấn mạnh rằng Israel cần có trách nhiệm bảo vệ dân thường Palestine tại bờ Tây.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi cơ quan y tế Palestine cho biết các lực lượng của Israel đã sát hại 6 người Palestine.
Trong đó có một nhân viên cảnh sát tại vùng lãnh thổ bị chiếm đóng này.
Xung đột lan rộng ở khu vực Trung Đông cũng tác động đến hoạt động vận tải quốc tế.
Khi lực lượng Houthi ở Yemen đã tấn công các tàu thương mại qua Biển Đỏ với yêu cầu là Israel cần phải chấm dứt các hành động quân sự ở dải Gaza.
Theo một báo cáo mới nhất, thì hoạt động vận tải hàng hóa qua Biển Đỏ đã giảm 20% trong tháng 12 năm 2023 do các tàu chở hàng phải hủy chuyến.
Hoặc là đi vòng qua mũi Hảo Vọng ở Nam Phi để tránh nguy cơ bị lực lượng Houthi tấn công.
Theo hãng tin Anadolu Thổ Nhĩ Kỳ, lưu lượng phương tiện qua Biển Đỏ đã giảm nhanh chóng, nhất là nửa sau của tháng 12 năm ngoái.
Số liệu do Marine Traffic thu thập cho thấy lượng tàu chở container đã giảm 25% so với cùng kỳ năm 2022.
Tàu chở ô tô, xe thiết bị cũng giảm ở mức tương tự, trong khi tàu chở hàng khô và khí đốt hóa lỏng giảm không nhiều.
Sau khi xảy ra các cuộc tấn công của Houthi nhằm vào tàu hàng đi qua Biển Đỏ, các công ty vận tải hàng đầu thế giới như Maersk của Đan Mạch.
MSC của Italia, Thụy Sĩ, Hapag-Lloyd của Đức, CMA CGM của Pháp và công ty năng lượng BP của Anh đã quyết định dừng hoạt động trong khu vực.
Lượng tàu biển đi qua mũi Hảo Vọng đã tăng 27% trong tuần cuối cùng của tháng 12 năm 2023 so với tuần trước đó.
Tổng thống Joe Biden vào ngày hôm qua đã có bài phát biểu quan trọng thứ hai trong vòng 4 ngày qua trong khuôn khổ chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024 diễn ra vào cuối năm nay.
Tại nhà thờ.
Đức Mẹ Emmanuel, bang Nam Carolina, một trong những nhà thờ lâu đời và nổi tiếng nhất nước Mỹ của cộng đồng gốc Phi, và cũng là nơi xảy ra vụ xả súng mang tính phân biệt chủng tộc, làm 9 người thiệt mạng năm 2015.
Tổng thống Biden khẳng định chủ nghĩa da trắng thượng đẳng là chất độc đã chia rẽ nước Mỹ trong suốt lịch sử và tư tưởng này không có chỗ đứng ở nước này trong hôm nay, ngày mai hay bất cứ lúc nào.
Nhân sự kiện phát biểu tranh cử, ông Biden đã bày tỏ sự cảm ơn đối với các cử tri gốc Phi của bang này, những người đã góp phần giúp ông chiến thắng trong cuộc bầu cử sơ bộ.
Của Đảng Dân Chủ năm 2020. Cũng trong bài phát biểu, ông Biden tiếp tục chỉ trích mạnh mẽ đối thủ tiềm năng, cựu Tổng thống Trump, khi kết nối hậu quả của cuộc nội chiến và hậu quả của cuộc bầu cử năm 2020.
Bài phát biểu của ông Biden cho thấy Đảng Dân Chủ đang xác định chiến lược chính trong chiến dịch tranh cử, đó là hướng dư luận cử tri coi cuộc bầu cử tổng thống là một cuộc đấu tranh cho dân chủ và các quyền cơ bản hơn là vấn đề chính sách.
Các cuộc biểu tình của Hiệp hội Nông dân Đức trên toàn quốc bắt đầu vào ngày 8 tháng 1 nhằm phản đối kế hoạch cắt giảm trợ cấp đối với ngành nông nghiệp của chính phủ liên minh đã gây gián đoạn giao thông nghiêm trọng ở nhiều khu vực trên cả nước.
Tại bang Bayern, giao thông ùn tắc ở nhiều nơi do nhiều tuyến đường bị chặn. Tại thủ đô Berlin, khoảng 550 người cùng với hơn 560 máy kéo, xe tải, ô tô và xe kéo đã tham gia cuộc biểu tình của nông dân.
Tại cổng Brandenburg vào sáng ngày 8 tháng 1. Tuần hành động của nông dân dự kiến sẽ lên đến đỉnh điểm với một cuộc biểu tình lớn ở Berlin vào ngày 15 tháng 1 tới.
Theo cảnh sát, đã có tới 10.000 người đăng ký tham gia và sẽ sử dụng nhiều phương tiện như là ô tô và máy kéo.
Các cuộc biểu tình của nông dân đã được lên kế hoạch ở nhiều thành phố lớn tại Đức. Một số thành phố như là Hamburg đã cảnh báo về tình trạng hỗn loạn giao thông, nhất là vào buổi sáng.
Ở Brandenburg thì giáo viên được yêu cầu là chuẩn bị sẵn sàng cho việc học từ xa nếu học sinh không thể đến lớp.
Đã hơn một tuần kể từ trận động đất mạnh 7,6 độ Richter vào ngày đầu năm mới 2024, hàng ngàn binh sĩ, lính cứu hỏa và cảnh sát Nhật Bản vẫn đang tiếp tục rà soát các tòa nhà bị sập với hy vọng là tìm thấy người sống sót.
Tại tâm chấn thì hàng ngàn người mất nhà cửa sau trận động đất ở bờ biển phía tây của Nhật Bản vẫn đang sống trong mệt mỏi và bấp bênh.
Thành phố Wajima, nơi xảy ra tâm chấn của trận động đất, nhiều người dân bắt đầu quay trở lại dọn dẹp nhà cửa và đống đổ nát sau vụ việc.
Họ cảm thấy lo lắng về cuộc sống và tương lai phía trước của mình cũng như gia đình mình.
Hiện chúng tôi không thể đưa tàu thuyền ra biển, tôi không biết mình còn có thể tiếp tục công việc hay không.
Trong khi đó, ông Kentaro Mitsumori và vợ đã sống trong ô tô kể từ khi trận động đất xảy ra vì lo lắng cửa hàng của họ có thể bị cướp phá.
Sau trận động đất, cửa hàng của ông may mắn không bị sụp đổ, phần lớn hàng hóa đã được bán hết.
Song ông vẫn lo lắng về khả năng hoạt động của nó trong tương lai.
Ngôi nhà của.
Chúng tôi vẫn đứng vững, nhưng bên trong thì là một đống hỗn độn.
Bạn không biết lối vào ở đâu và bắt đầu từ đâu.
Hiện tại chúng tôi đang thực sự gặp khó khăn với tình trạng nhà vệ sinh.
Các quan chức tỉnh Ishikawa cho biết 1.370 ngôi nhà đã bị phá hủy hoàn toàn hoặc một phần.
Gần 30.000 người đang tạm trú trong các trường học, khán phòng và các trung tâm sơ tán.
Vẫn không thể về nhà trong điều kiện không có điện và nước sinh hoạt, cùng nỗi lo về khả năng lây lan bệnh dịch.
Sự hỗ trợ ban đầu chỉ giúp cung cấp một miếng bánh mì và một cốc nước.
Cho mỗi người mỗi ngày.
Nhiều người vùng tâm chấn vẫn đang chống chọi lại với sự thiếu thốn, khó khăn và khốc liệt của cuộc sống hậu thảm họa.